Tính đến chiều ngày 15 tháng 10, mưa lũ đã khiến 10 người chết và mất tích.
Trong đó Hà Tĩnh có 3 người, Quảng Bình có 3 người, Thừa Thiên Huế có 2 người, Nghệ An có 2 người.
Quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh đoạn qua Quảng Bình đều có 8 đến 9 đoạn bị ngập sâu, hàng nghìn xe bị ùn tắc.
Hơn 27.000 nhà dân ở Quảng Bình và hơn 5.000 nhà dân ở Hà Tĩnh bị ngập sâu trong nước.
Trong mưa lũ, tinh thần tương thân tương ái, hỗ trợ giúp đỡ nhau vượt qua hoạn nạn của người dân lại được nhân lên.
Trước vòng xoáy của mưa lũ, không chờ đợi sự cứu trợ của các cơ quan chức năng.
Nhiều người dân đã băng qua mưa lũ để cứu người, làm xúc động lòng người.
Hiện nay, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai Trung ương và các tỉnh đang huy động mọi nguồn lực.
Để cứu dân vùng thiệt hại với phương châm cứu người là trên hết.
Chủ động triển khai các biện pháp sẵn sàng ứng phó với tình hình mưa lũ.
Đặc biệt là tình huống bão Sakira có khả năng đổ bộ vào các tỉnh miền Trung.
Tăng cường công tác quản lý tàu thuyền trên biển.
Kho tàng, bến cảng, nhà cửa tài sản của nhân dân, công trình đê điều, an toàn hồ chứa.
Tiếp tục tập trung cao độ cho công tác ứng phó với tình hình mưa lũ.
Kiểm tra chỉ đạo và vận hành an toàn hồ chứa, điều tiết xả lũ các hồ chứa thủy lợi, thủy điện.
Hợp lý, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các công trình và hạn chế ngập lụt ở vùng hạ du.